Vào chiều qua, tại tỉnh Hà Tĩnh, hai người phụ nữ đi lấy rong biển đã không may bị trượt chân rơi xuống biển, một người mất tích.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể.
Được biết, hai người phụ nữ gặp nạn cùng trú tại thôn Hải Phong 1, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh.
Một người sau đó đã bơi được vào bờ, một người mất tích.
Khu vực gặp nạn có vách đá trơn trượt, nước sâu sóng lớn, khiến công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Sau nhiều nỗ lực, đến khoảng 20 giờ tối qua, thi thể nạn nhân mất tích đã được tìm thấy và đưa về cảng Sơn Dương, bàn giao cho gia đình mai táng.
Hai đối tượng Lê Hoàng Dũng 35 tuổi và Nguyễn Ngọc Dân 28 tuổi vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Dân còn bị điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Hoàng Việt, 23 tuổi và Nguyễn Quốc Bảo, 31 tuổi, bị lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó Dũng bị bắt quả tang đang mang 100 g ma túy đá bán cho dân tại địa bàn phường Tân Phong.
Dân khai sau khi liên lạc mua ma túy của Dũng với giá 50 triệu đồng, Dũng thuê Bảo làm tài xế chở Dân đi thành phố Biên Hòa lấy ma túy và rủ thêm Việt đang ở gần nhà Dân đi cùng.
Việc Dân đi mua ma túy, Bảo và Việt không biết.
Quá trình di chuyển từ Lâm Đồng xuống Biên Hòa, Dân có mang dụng cụ sử dụng ma túy và đã rủ Việt và Bảo cùng sử dụng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Ba đối tượng Nguyễn Văn Huy, Hứa Duy Đồng và Đỗ Văn Tuyển vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Do quen biết từ trước, từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 12 tháng 12, Đồng và Tuyển đã bàn bạc với nhau mua hai tài khoản đánh bạc trên trang web bóng88.com của Nguyễn Văn Huy.
Mỗi tài khoản bên trong có 1 điểm tương đương với 50 triệu đồng.
Đồng và Tuyển đã sử dụng điện thoại của Đồng để đăng nhập cá cược một số trận bóng đá của giải World Cup 2022 và đánh bạc với hình thức tài xỉu.
Tổng số tiền đánh bạc lên đến hơn 300 triệu đồng.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở chăm sóc da trên địa bàn hoạt động sai mục đích khi thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ cho khách hàng.
Cụ thể vào chiều nay, Công an quận Thanh Khê kiểm tra hành chính cơ sở chăm sóc da.
Tại địa chỉ 33 Bào Hạc 1 thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê do Phạm Thị Minh Nguyệt trú tại địa phương làm chủ, phát hiện cơ sở có sử dụng thuốc để tiêm và đang thực hiện dịch vụ phẫu thuật làm đẹp cho một khách hàng.
Thông tin mới nhất từ Công an tỉnh Sơn La liên quan đến vụ truy bắt đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy dùng súng chống trả lực lượng công an.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long cách đây ít giờ đồng hồ, tang vật là một khẩu súng ngắn và 14 viên đạn.
Vào lúc 20 h 30 phút tối nay tại khu vực rừng già xã Triềng Ly, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1977, trú tại Yên Mỹ 2, phường Xuân Hòa, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào chiều qua, tại km số 340 quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Lăng Luông, xã Phổng Lăng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, Công an huyện Thuận Châu đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Long điều khiển xe ô tô Mazda.
Biển kiểm soát 30 H 11209 chạy theo hướng Điện Biên về Sơn La có biểu hiện nghi vấn vận chuyển ma túy.
Lực lượng công an yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng Long đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, sử dụng vũ khí nóng bắn về phía tổ công tác, sau đó cướp một xe máy của người dân dọc đường để tẩu thoát.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mà đối tượng bỏ lại hiện trường, tổ công tác phát hiện trong cốp xe có 22 bánh hình khối chữ nhật màu xanh nghi là heroin có trọng lượng khoảng hơn 7,5 kg.
Bảy gói ni lông hình chữ nhật màu xanh nghi là ma túy tổng hợp có khối lượng là gần 17 kg cùng một số vật chứng có liên quan.
Công an tỉnh Sơn La đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ truy bắt đối tượng tại khu vực rừng núi, nơi đối tượng đã bỏ trốn.
Sau hơn một ngày đã bắt giữ được đối tượng cùng tang vật là một khẩu súng và 14 viên đạn.
Liên quan đến đại án AIC, hôm nay phiên tòa xét xử 36 bị cáo trong đại án gian lận đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và công ty AIC kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan.
Điểm luận tội và đề nghị mức án. Điểm đáng chú ý của phiên tòa này là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn cùng 7 người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử.
Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn 14 đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên.
Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC bị đề nghị lần lượt 13 đến 14 năm tù và 12 đến 13 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 25 đến 27 năm tù.
Cả hai bị cáo Nhàn và Hà hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, bị đề nghị 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái bị đề nghị 9 đến 10 năm tù cùng với tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế, bị đề nghị hai tội nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lần lượt 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù, tổng hợp hình phạt là 19 đến 21 năm tù.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Bồ Ngọc Thu bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai, bị đề nghị mức án thấp nhất là từ 30 tháng đến cao nhất là 5 năm tù.
Trưa nay, hàng chục công nhân đang thi công công trình trung tâm thương mại tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã may mắn thoát nạn khi hệ thống giàn giáo bất ngờ bị đổ sập.
Sự cố xảy ra vào lúc 12 giờ trưa, một số người dân sống gần công trình xây dựng trung tâm thương mại bất ngờ nghe tiếng đổ sập kèm theo tiếng động lớn.
Chỉ ít phút sau, hầu hết cấu kiện tầng 3 đang thi công của công trình cũng bị sập, hàng chục công nhân đang đổ bê tông ở phía trên đã bị rơi xuống dưới, một số người bị xây sát nhẹ.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An nhanh chóng tới hiện trường tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh cho biết, theo báo cáo ban đầu từ chủ đầu tư và đơn vị thi công, sự cố không gây thiệt hại về người.
Chính quyền địa phương đang tổ chức kiểm tra, yêu cầu chủ đầu tư, đơn vị thi công có biện pháp bảo đảm an toàn lao động.
Thưa quý vị, những năm gần đây, Giáng sinh không chỉ là ngày lễ của những người theo đạo Công giáo mà đã trở thành dịp để tất cả mọi người vui chơi, trao cho nhau những món quà, những lời chúc ý nghĩa.
Phóng viên INTV đã ghi nhận không khí đón Giáng sinh nhộn nhịp của người dân tại thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, Giáng sinh năm nay trùng với dịp cuối tuần.
Nhưng ngay từ chiều nay, người dân Hà Nội đã tập trung tại một số khu vực để đón không khí Giáng sinh, bởi vậy gây nên tình trạng ùn tắc tại một số khu vực trung tâm.
Trước tình hình đó thì lực lượng công an đã triển khai một số biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông để người dân có thể yên tâm đi chơi Noel. 15.
Giờ chiều, tại phố Nhà Trung, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, rất đông người dân đã tập trung trước nhà thờ lớn để đón Giáng sinh.
Lực lượng công an phường Hàng Trống đã ra quân tiến hành phân chia các tổ công tác để đảm bảo an ninh trật tự nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản, gây rối trật tự công cộng, đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông để tránh ùn tắc.
Công an phường Chống đã triển khai các tổ công tác kiểm tra, xử lý, tuần tra kiểm soát trên các tuyến phố chính dẫn đến khu vực quảng trường trước nhà thờ, gồm có tuyến nhà Trung, nhà thờ, Ấu Triệu, Lý Quốc Sư. Song song với việc tuần tra tuyên truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành.

lực lượng công an phường hàng chống đã triển khai các tổ công tác kiểm tra xử lý tuần tra kiểm soát trên các tuyến phố chính dẫn đến khu vực quảng trường trước nhà thờ
Các chú công an đang phân luồng giao thông rất là tốt và hiệu quả, tránh ùn tắc giao thông tại nơi đây. Mọi người cũng đã có thể đi lại một cách thông thoáng.
Sau khoảng thời gian 2 năm giãn cách phòng chống dịch bệnh, Giáng sinh năm nay được trang hoàng rực rỡ, thu hút rất nhiều người dân.
Đặc biệt là các bạn trẻ đến vui chơi, chụp ảnh.
Nụ cười hạnh phúc và vui vẻ là điều có thể dễ dàng bắt gặp trên gương mặt người dân thủ đô trong dịp Giáng sinh đầy ấm áp, ý nghĩa này.
Năm nay thì mình cảm nhận là thời tiết rất là đẹp nên là mọi người rất là nô nức lên hồ đón Giáng sinh. Mình cảm thấy là không khí rất là vui tươi, náo nhiệt.
Mình mong là không chỉ gia đình mình mà tất cả mọi người đều có một Giáng sinh an lành, hạnh phúc, và trong năm tới thì mọi khó khăn nó sẽ qua đi và mọi người đều đón chờ một cái năm mới thật là vui vẻ.
Tại nhiều tuyến phố trên địa bàn Hà Nội hay các trung tâm thương mại, nhiều người dân cũng chọn đến để vui chơi, tận hưởng không khí Giáng sinh.
Giáng sinh giờ đây đã trở thành một ngày lễ, một dấu ấn trong nhịp sống của người dân cả nước. Và mỗi mùa Giáng sinh đến, người dân thủ đô lại cảm nhận năm mới cũng đang đến thật gần.